8 tháng đầu năm nay, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã xử phạt 131 công ty với tổng số tiền hơn 2,4 tỷ đồng.
Trong đó có 109 công ty vi phạm về quảng cáo thực phẩm chức năng bị xử phạt hơn 2 tỷ đồng.
Cục An toàn thực phẩm cũng đã thu hồi 11 giấy xác nhận công bố phù hợp quy định an toàn thực phẩm.
Giấy xác nhận nội dung quảng cáo, tạm dừng lưu thông 40 sản phẩm, thu hồi tiêu hủy hai sản phẩm vi phạm về chất lượng và ghi nhãn.
Chuyển hồ sơ sang các cơ quan chức năng khác xử lý 15 trường hợp.
Riêng trong nửa cuối tháng 8, Cục trưởng An toàn thực phẩm đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 13 công ty vi phạm về an toàn thực phẩm.
Với tổng số tiền phạt là 217,6 triệu đồng.
Sáng nay tại trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo, tỉnh An Giang, Công an thành phố Long Xuyên đã tổ chức buổi tuyên truyền.
Về công tác đấu tranh phòng chống tệ nạn ma túy và tác hại của ma túy cho gần 1.000 học sinh và giáo viên của nhà trường.
Tại buổi tuyên truyền, toàn thể giáo viên và học sinh của nhà trường đã được lãnh đạo đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Long Xuyên.
Phổ biến về đặc điểm, hình dạng, cách nhận biết các chất ma túy, người nghiện ma túy, tác hại của ma túy và các nguyên nhân dẫn đến tệ nạn ma túy.
Nhằm giúp cho giáo viên và học sinh nhận thức sâu sắc về tác hại của ma túy đối với học sinh, gia đình và xã hội.
Từ đó góp phần tích cực vào công tác đấu tranh phòng chống ma túy trong thời gian sắp tới.
Ngày hôm nay là thời hạn kết thúc nộp hồ sơ đăng ký xét tuyển nguyện vọng bổ sung đợt 1 vào các trường đại học và cao đẳng.
Tính đến chiều ngày hôm qua, nhiều trường đại học cao đẳng cho biết đã nhận được hồ sơ đăng ký xét tuyển nguyện vọng bổ sung nhiều hơn so với chỉ tiêu cần tuyển.
Hiện nhiều trường top trên và top giữa đã tuyển đủ chỉ tiêu ngay từ nguyện vọng 1, tuy nhiên nhiều trường ở top dưới lại đang lo không tuyển đủ chỉ tiêu.
Lãnh đạo nhiều trường ngoài công lập cho biết số hồ sơ xét tuyển bổ sung vẫn ít hơn rất nhiều so với chỉ tiêu.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, các trường nhận đăng ký xét tuyển đợt 2 bắt đầu từ ngày 26 tháng 8 đến hết ngày hôm nay mùng 7 tháng 9 và công bố kết quả trúng tuyển trước ngày mùng 10 tháng 9. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây lúc 15 giờ của Truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt quý vị và các bạn.